Thưa quý vị, từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 40.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kết quả giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy và một số đồng chí.
Trong thường trực tỉnh ủy các tỉnh Hưng Yên, Nam Định, Sóc Trăng.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện quy chế làm việc, công tác tổ chức cán bộ.
Quản lý, sử dụng đất đai, thực hiện dự án đầu tư và mua sắm tài sản công.
Qua giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu các tổ chức đảng, đảng viên được giám sát nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa.
Đồng thời yêu cầu Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy các tỉnh Hưng Yên, Nam Định.
Tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với một số cấp ủy, tổ chức đảng trong lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện công tác quản lý, sử dụng đất đai, dự án đầu tư và mua sắm tài sản công.
Về kết quả kiểm tra thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Hòa Bình, Kon Tum, Kiên Giang, Hậu Giang.
Qua kiểm tra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh nêu trên rút kinh nghiệm.
Sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong công tác này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định xem xét lại việc thi hành kỷ luật một số trường hợp.
Tại các tỉnh Hòa Bình, Kon Tum chưa tương xứng với nội dung, tính chất, mức độ vi phạm theo quy định của Đảng.
Thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam về các vi phạm.
Đã được kết luận tại kỳ họp 39 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Bùi Ngọc Bảo.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn.
Đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Quang Tuấn, nguyên Đảng ủy viên, nguyên bí thư chi bộ.
Nguyên Chủ tịch kiêm Giám đốc công ty Petrolimex Singapore. Cảnh.
Cảnh cáo đối với đồng chí Trần Văn Thịnh, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc.
Khiển trách đối với đồng chí Trần Minh Hải, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy.
Và đồng chí Nguyễn Thanh Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Ủy viên Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật đồng chí.
Trung tướng Trình Văn Thống bằng hình thức cảnh cáo do trong thời gian giữ cương vị ủy.
Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, đồng chí đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an ban hành văn bản.
Về đơn vị nghiệp vụ không đúng quy định, vi phạm pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Quyết định một số nội dung quan trọng khác.